Khoảng 23 giờ, khi cả nhóm đang đi dạo tại khu vực cột cờ trên đường Thủy Vân, phường 2 thành phố Vũng Tàu.
Thì có hai nam thanh niên là Minh và Vũ đi trên xe máy đuổi đánh Lữ Văn Thương.
Trong lúc xô xát giữa hai nhóm thì Minh và Vũ lên xe bỏ chạy.
Nhưng Minh ngã xuống đường và bị Tân cầm mũ bảo hiểm đánh liên tiếp vào đầu.
Cường và Dũng em cũng dẫm đạp lên người nạn nhân.
Hậu quả khiến Minh tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Lữ Văn Thương bị thương nặng.
Vào ngày hôm qua, ngày 2 tháng 8, các đối tượng gây án đã ra đầu thú tại cơ quan công an.
Và khai nhận về hành vi phạm tội.
Trong ba đối tượng bị tạm giữ, Huỳnh Văn Dũng Em là đối tượng đã có một tiền án về tội cướp tài sản.
Và hai lần bị đưa vào cơ sở giáo dục tại tỉnh Tiền Giang.